Tại Con Tum, các ngành chức năng của tỉnh đang tích cực triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả của cơn bão số 9.
Nhất là các điểm bị thiệt hại do bị chia cắt cô lập về giao thông, sạt lở nặng, giúp cho người dân sớm ổn định cuộc sống.
Huyện Con Rẫy đã cơ bản nối lại được các tuyến giao thông do cây cầu bị nước lũ cuốn trôi.
Tuy nhiên, để đi được đến các điểm cô lập thì người dân phải đi qua tuyến đường vòng gần hàng chục km.
Lực lượng chức năng cũng đã bố trí cano để vận chuyển lương thực, cung cấp các nhu yếu phẩm và đi lại cho người dân khi cần thiết.
Đến nay, lực lượng chức năng cũng đã tiếp cận được nhiều xã thôn làng bị cô lập trên địa bàn.
Bão số 9 đã làm được hơn 200 ngôi nhà, trường học, công sở bị tốc mái, ngập nước, gần 600 hecta cây trồng bị thiệt hại.
Các tuyến đường quốc lộ 14, 24, 40B, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.